Một khán giả có đặt câu hỏi là.
Thưa bác sĩ, con tôi 9 tháng, nặng 8,5 kg, bị ho có đờm.
Tôi cho cháu uống siro Hoprospen và thuốc Esomax một tuần nay.
Cháu có giảm ho nhưng tình trạng ho vẫn không hết hẳn.
Tôi chưa cho cháu đi khám vì tôi không muốn cho cháu uống kháng sinh.
Sau mỗi lần uống kháng sinh cháu tòm đi trông thấy, gầy đi trông thấy đấy ạ, còi đi trông thấy. Chắc là gầy đi trông
Tôi vô cùng lo lắng và xin bác sĩ cho lời khuyên.
Xin mời khán giả này hãy gửi câu hỏi này, hãy cùng lắng nghe lời khuyên từ phía bác sĩ Diệu Thúy ạ. Vâng.
Thứ nhất là cái thông tin ban đầu là đứa trẻ 9 tháng nặng 8 cân rưỡi.
Mà dinh dưỡng bình thường, nó cũng không thừa cân và cũng không nhẹ cân, bình thường. Nghĩa là đứa trẻ.
Nó không có bệnh lý gì nền.
Thứ hai là anh chị rất lo lắng là đứa trẻ nó có thể ho, ho kéo dài.
Một chút khoảng tuần nay rồi.
Và các anh chị được dùng cái thuốc là Prospan và Exomuc.
Đây là những cái thuốc mà nó gọi là thuốc thảo dược.
Thuốc đấy có tác dụng là giảm ho và long đờm.
Thì hoàn toàn là dùng hợp lý.
Nhưng mà đúng là bố mẹ luôn luôn băn khoăn là con chảy mũi kéo dài và cứ ho.
Nó không ảnh hưởng đến cuộc sống, nghĩa là nó vẫn ăn, vẫn chơi.
Tất cả mọi thứ bình thường nhưng mà nó cứ ho.
Thì thông thường ấy, thì chúng ta thấy này, cái đường hô hấp ấy, nó muốn gọi là sau khi nó bị tổn thương.
Nó muốn hồi phục hoàn toàn, nghĩa là nó.
Hệ thống niêm mạc đường thở, hệ thống lông dung nó tái tạo.
Phải mất khoảng 2 tuần.
Cho nên những đứa trẻ nó ho nhẹ nhàng, không có cái gì ghê gớm cả.
Nó vẫn thở đều, nó không rối loạn giấc ngủ, nó vẫn ngủ ngon.
Nó không quấy khóc gì đặc biệt.
Thì hoàn toàn sau 2 tuần nó sẽ tự khỏi tự nhiên.
Hoàn toàn tự nhiên.
Nhưng nếu người ta thấy những dấu hiệu gọi là nặng lên.
Ví dụ nó không ngủ được, không chịu ăn nữa.
Ví dụ như trẻ nó khó thở lên, nó trẻ khò khè nhiều.
Sốt cao thì đưa bệnh viện ngay lập tức.
Còn nếu anh chị thấy đơn thuần nó chỉ có vài tiếng ho thôi.
Vẫn tất cả mọi thứ bình thường.
Thì anh chị hoàn toàn cứ để như thế.
Sau khoảng 1 đến 2 tuần nó tự hồi phục.
Chứ không vấn đề gì.
Và nếu đã đến một tuần rồi đứa trẻ cũng không có triệu chứng gì xấu.
Thì tuyệt đối người ta không bao giờ khuyến cáo dùng kháng sinh.
còn nếu anh chị lo lắng thì anh chị tốt nhất đến bệnh viện
Người ta sẽ khuyến cáo có nên dùng tiếp hay không.
Và dùng bao nhiêu lâu là hợp lý.
Còn hai thuốc đấy hoàn toàn phù hợp với trong cái điều kiện con anh chị bây giờ.